Khu vực từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận lại chịu tác động của đới gió đông ẩm từ biển thổi vào trong đất liền.
Vì thế mà trong ngày hôm nay sẽ có mưa, mưa rào và có nơi có rông.
Nhưng cũng do gió đông không mạnh, mưa chủ yếu ở khu vực ven biển.
Trong ngày trời vẫn có nắng và nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở khu vực này giảm nhẹ chỉ còn từ 26 đến 29 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên, hôm nay tiếp tục là một ngày thời tiết khá ổn định.
Ở hai khu vực này đều có nắng từ sớm nhưng cường độ nắng không quá mạnh.
Nên mức nhiệt hôm nay ở Tây Nguyên và Nam Bộ sẽ không quá cao.
Như ở Tây Nguyên, nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến trong khoảng từ 26 đến 28 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ cao nhất trong ngày xuất hiện trong khoảng thời gian từ 13 đến 15 giờ chiều.
Sẽ ở mức từ 30 đến 32 độ.
Trên biển, vùng biển ngoài khơi khu vực huyện đảo Hoàng Sa.
Thời tiết khá tốt, mưa ở một vài nơi, gió đông bắc mạnh cấp 4, cấp 5.
Với khu vực huyện đảo Trường Sa sẽ vẫn có mưa ở một vài nơi.
Nhưng ở mức độ giải rác.
Làm cho tầm nhìn xa bị giảm thấp xuống dưới 10 km.
Kèm theo đó là nguy cơ về các hiện tượng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Có khả năng gây nguy hiểm cho các tàu thuyền hoạt động trên khu vực biển này.
Và sau đây sẽ là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.